Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau hơn 2 tháng tạm ngưng thi công do thiếu vốn.
Dự án chống ngập do triều cường khu vực thành phố có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Với tổng mức đầu tư gần 10.000 tỷ đồng sẽ sớm tái thi công trở lại.
Theo đó, hai vướng mắc chính khiến dự án chống ngập ngừng thi công thời gian qua.
Là chậm giải quyết thủ tục thanh toán vốn và giải phóng mặt bằng thi công.
Hiện vướng mắc về thủ tục thanh toán vốn đã được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các bên liên quan tháo gỡ. Đồng thời, thành phố cũng chỉ đạo các quận, huyện, doanh nghiệp.
Có dự án chống ngập đi qua sớm bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công, bảo đảm tiến độ.
Đến thời điểm này, dự án đã hoàn thành 72% khối lượng.
Chủ đầu tư cam kết hoàn thành dự án vào cuối năm 2025.